Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023, 18 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2023.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Đã đi qua 78 năm với nhiều chiến công vẻ vang, nhiều gian khổ và không ít hy sinh thầm lặng.
Suốt 78 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Luôn thể hiện phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Không quản ngại gian khổ hiểm nguy, thậm chí hy sinh, lập nhiều chiến công nối tiếp chiến công.
Giữ vững vai trò nòng cốt trong bảo vệ, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Quan trọng trong xây dựng bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Cùng với hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, lực lượng công an nhân dân.
Làm tốt công tác an sinh xã hội với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Triển khai đồng bộ, hiệu quả các mặt công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Gương mẫu đi đầu trong nhiều mặt công tác.
Những kết quả thành tích đó đã đóng góp rất quan trọng vào việc xây dựng xã hội trật tự.
Kỷ cương, an toàn, lành mạnh, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Củng cố và nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế. Vâng, thưa quý vị, ra đời từ cách mạng tháng 8 năm 1945 dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp.

Cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 giành thắng lợi, các tổ chức công an đầu tiên của chính quyền cách mạng đã ra đời.
Bắc Bộ có sở liêm phóng, Trung Bộ lập sở trinh sát, Nam Bộ lập quốc gia tự vệ cuộc.
Từ đó, ngày 19 tháng 8 năm 1945 được xác định là ngày truyền thống Công an Nhân dân. Sau Cách mạng tháng 8, chúng ta tiếp quản một cái nhà nước mà chúng ta thấy cái điều kiện chính trị, điều kiện kinh tế, điều kiện văn hóa nó đặt ra những sức ép rất lớn, những khó khăn chúng ta gọi là chồng chất. Nhiệm vụ lúc đó thì phải là vì vừa phát triển kinh tế, vừa phải chăm lo đời sống người dân, giữ vững cuộc sống yên bình cho người dân, nhưng đồng thời lại vấn đề bảo vệ giữ vững chính quyền mạng. Cho nên cái việc mà ra đời lực lượng công an ta, theo tôi là một điều khách quan, đáp ứng đòi hỏi.
Cách mạng đề ra, hay nói như Chủ tịch Hồ Chí Minh, để nhằm là gì? Bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ chính quyền và bảo vệ cuộc sống yên lành của người dân. Ngày 21 tháng 2 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 23 SL.
Hợp nhất các lực lượng thành một tên gọi thống nhất là.
Công an có nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Theo chiều dài lịch sử, suốt hai cuộc kháng chiến cứu quốc, hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã ngã xuống.
Hơn 20.000 người con ưu tú đã để lại một phần xương máu nơi chiến trường.
Trong mỗi trận đánh, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam luôn thể hiện sự cương quyết, ý chí đánh địch.
Đã đánh là phải thắng.
Đặt dưới sự lãnh đạo toàn diện.
Tuyệt đối trực tiếp của Đảng ấy, thì tức là lực lượng công an đã làm một cái thanh bảo kiếm sắc bén của một cái tổ chức chính trị vì Tổ quốc, vì độc lập dân tộc.
Lực lượng công an ấy đã xả thân bảo vệ cái lý tưởng của Đảng Cộng sản, đã làm hết sức mình và không quản cái sự hy sinh gian khổ đấy.
Chính là vì Tổ quốc, vì độc lập dân tộc, vì cái sự phồn vinh của đất nước.
78 năm.
Đã đi qua, vẫn có mất mát, đau thương, mồ hôi, nước mắt và cả máu đổ.
Nhưng mỗi người lính công an vẫn luôn nguyện là người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nhân dân mà phục vụ, dựa vào nhân dân mà làm việc, theo lời của Chủ tịch Hồ Chí Minh lúc sinh thời đã dạy.
Cuộc chiến giữa cái thiện và cái ác chưa bao giờ dừng lại.
Ngọn lửa lý tưởng quyết thắng vẫn luôn cháy và sáng mãi.
Có thể nói 78 năm qua.
Lực lượng công an nhân dân xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, luôn tuyệt đối trung thành với Đảng.
Chỉ biết còn Đảng là còn mình.
Phấn đấu vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh và kỷ cương an toàn.
Sinh ra trong cách mạng, trưởng thành cùng cách mạng, lực lượng công an nhân dân đã không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Ở bất kỳ giai đoạn nào, người chiến sĩ công an vẫn luôn tận tụy với công việc.
Sẵn sàng xả thân vì nước, lấy lợi ích của Tổ quốc và nhân dân làm lý tưởng, đem hết sức lực, tài trí và cả tính mạng của mình.
Để bảo vệ Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.